Bản tin sáng nay của Bộ Y tế cho biết là có thêm 71 ca mắc COVID-19 mới.
Ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại tỉnh Tây Ninh.
Ca ghi nhận trong nước bao gồm tại Bắc Giang 28 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh 23 ca và Bắc Ninh 19 ca.
Trong đó 69 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Ca còn lại ghi nhận tại tỉnh Bắc Ninh đang được điều tra dịch tễ.
Việt Nam hiện có 10.881 bệnh nhân.